Mặc dù Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư hàng nghìn tỷ đồng để chống ngập, nhưng tình trạng ngập nước vẫn diễn ra ngày càng gay gắt.
Ảnh hưởng rất lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Vậy đâu là nguyên nhân của tình trạng này và cần có giải pháp căn cơ nào để chống ngập có hiệu quả?
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về ý kiến của các chuyên gia và nhà khoa học với chống ngập của thành phố.
Ngập nước là một trong những trở ngại mà thành phố phải đối mặt trong quá trình phát triển và đang diễn biến phức tạp theo chiều hướng xấu.
Tình trạng này không chỉ gây bức xúc cho người dân mà còn ảnh hưởng lớn đến sự phát triển kinh tế, xã hội.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này, trong đó nhiều kênh rạch, hồ đập đã bị san lấp để lấy đất xây dựng nhà ở.
Đang làm cho tình trạng ngập nước ngày càng nghiêm trọng. Ghi nhận cái sự công lao đóng góp.
tình trạng này không chỉ gây bức xúc cho người dân mà còn ảnh hưởng lớn đến sự phát triển kinh tế xã hội
Theo các chuyên gia và nhà khoa học, chống ngập của thành phố hiện nay không đáp ứng được yêu cầu thực tế khi trời mưa to.
Khi nước triều cường dâng cao và nước lũ từ các con sông đổ về.
Theo một kinh nghiệm ở một số nước phát triển, thành phố cần phải xây dựng các hồ điều hòa có dung lượng từ 10.000 mét khối đến 1 triệu mét khối nước.
Tại các công viên, sân vận động. Riêng với công thoát.
công viên sân vật động
Không cho ngập của thành phố lên bờ, lên đường. Cùng với đó, thành phố cần phải có các biện pháp căn cơ như nạo vét các con kênh, rạch, hồ để chứa nước và thoát nước.
Xây dựng các ống cống thoát nước có kích cỡ lớn và lắp.
công viên sân vật động